Phát triển nông lâm nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa, tăng cường liên kết, nâng cao chuỗi giá trị để tăng thu nhập cho người dân.
Là một trong bốn nhiệm vụ trọng tâm mà tỉnh Bắc Kạn xác định trong nhiệm kỳ.
Trong đó tỉnh Bắc Kạn tập trung phát triển những loại nông sản đặc trưng có lợi thế, cạnh tranh và hướng đến xuất khẩu.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trước đây khu đất này hoang hóa, nhưng chỉ vài năm nay, gần 20 hectare cây ăn quả đã hình thành, mỗi vụ đem lại thu nhập vài trăm triệu đồng.
Từ bỏ lối làm ăn nhỏ lẻ, hàng chục hộ dân đã liên kết thành lập hợp tác xã với sự hỗ trợ của nhà nước về vốn và khoa học kỹ thuật.
Nhờ đó, cam đường canh, quýt bưởi diễn của hợp tác xã đã trở thành những sản phẩm ô cốp của tỉnh Bắc Kạn.
Trồng nhỏ lẻ thì là không tiêu thụ được.
Tuy rằng là có ít nhưng không bán được.
Không bán được là ở thị trường nó không bó vào lấy.
Thì bây giờ mình phải sản xuất là thành hợp tác xã mà có nhiều sản phẩm thì là sẽ bán được.
Đến nay, tỉnh Bắc Kạn đã xây dựng được vùng chuyên canh trồng cây dong riềng, diện tích khoảng 800 ha, hơn 2.000 ha cây chè, hơn 2.300 ha cam quýt, 800 ha cây hồng không hạt và nhiều loại cây đặc sản khác.
Đây được xác định là những mặt hàng nông sản chủ lực có lợi thế cạnh tranh của tỉnh.
Nếu như trước đây sản phẩm nông sản của Bắc Kạn chủ yếu bán thô.
Thì đến nay hầu hết đã được chế biến tạo ra những sản phẩm đặc trưng có giá trị kinh tế cao.
Một số mặt hàng như quả mơ hay miến rong đã xuất khẩu sang Nhật Bản và châu Âu.
Để đưa sang cái thị trường châu Âu ấy, cái thứ nhất là nói chung là nó cần một cái chuỗi là nó rất là khắt khe.
Cái thứ nhất là cái vùng nguyên liệu thì phải là nguyên liệu sạch.
Có trang web rồi có mã số mã vạch rồi có truy xuất nguồn gốc.
Tất cả mọi cái là mình phải đạt được những cái yếu tố đấy.
Thì là mới đủ để xuất khẩu.
Hỗ trợ mạnh cho các hợp tác xã và cơ sở sản xuất.
Để nâng cao cả về cái khả năng quản lý, về chất lượng sản phẩm và mẫu mã bao bì.
Bắt buộc là phải hỗ trợ cái hệ thống này.
Bởi vì đây chính là cái mắt xích để kết nối được sản phẩm với lại thị trường xuất khẩu.
Nhiệm kỳ này, tỉnh Bắc Kạn phấn đấu đến năm 2025.
GRDP đạt 62 triệu đồng một người một năm.
Để đạt được, nền kinh tế của tỉnh sẽ dịch chuyển mạnh.
Theo hướng sản xuất hàng hóa.
Tập trung ứng dụng công nghệ cao, phấn đấu xuất khẩu tăng trưởng 10% một năm.
Mà chủ đạo là các mặt hàng nông sản.